Một cơ sở sản xuất dưa cải sử dụng chất vàng ô vừa bị Công an tỉnh Phú Yên cùng cơ quan chức năng phát hiện trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Đó là cơ sở sản xuất của bà Tiêu Thị Mai ở xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Thời điểm tiến hành kiểm tra, cơ sở này có khoảng 100 kg dưa cải đang giai đoạn muối chua.
Lấy mẫu dưa cải kiểm định và xét nghiệm, lực lượng chức năng phát hiện mẫu dưa cải chứa chất vàng ô.
Một chất màu tổng hợp được sử dụng trong công nghiệp.
Việc sử dụng chất vàng ô trong thực phẩm sẽ dẫn tới giảm chức năng nội tạng của con người và đặc biệt là nguy cơ gây ung thư.